Văn phòng của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đang được đặt ở chế độ sẵn sàng 24 giờ.
Trong bối cảnh Triều Tiên được cho là sẽ tiến hành vụ thử hạt nhân thứ bảy vào bất kỳ lúc nào.
Theo giới chức Hàn Quốc, hàng loạt vụ phóng tên lửa gần đây của Triều Tiên.
Và các hành động khiêu khích khác được cho là một phần của công tác chuẩn bị.
Cho vụ thử hạt nhân thứ bảy của chính quyền Bình Nhưỡng.
Cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc nhận định Triều Tiên có thể thực hiện vụ thử hạt nhân thứ bảy.
Trong khoảng thời gian từ ngày 16 đến ngày 7, 16 của tháng 10 cho đến ngày 7 tháng 11.
Sau khai mạc Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và trước thềm cuộc bầu cử giữa kỳ của Mỹ, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc.
Đang lên kế hoạch chi tiết về việc đáp trả vụ thử hạt nhân của Triều Tiên.